Tôi khùng lắm, nó quát tôi cái gì, nó biểu tôi cái gì tôi làm theo cái đó. Rất là sợ.
Tôi mới nói đó, tuổi này bây giờ trước sau thì cũng minh oan thôi. Không vàng thiệt không sợ lửa, mình có ăn trộm cắp đâu mà sợ. Thế nhờ tuổi này mà khi minh oan thì chết trong tù rồi, mà khi bắt tạm giam thì em thấy rồi có đâu có được gặp thân nhân. Tôi sợ cái đó. Tôi quá hoảng sợ. Trên địa bàn thành phố Mỹ Tho, trong năm 2016 và những tháng đầu năm 2000.
Công an thành phố đã tiếp nhận 9 thông tin trình báo bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại.
Trong số 9 trường hợp đó đã có 4 người bị lừa, mất số tiền gần 840 triệu đồng.
Với thủ đoạn giả danh công an, viện kiểm sát, đối tượng gọi điện thoại vào số máy bàn.
Thông báo với chủ nhân số máy, cơ quan chức năng đang điều tra một vụ án ma túy.
Mà số tiền trong tài khoản ngân hàng của người đang nghe điện thoại có liên quan đến vụ án này.
Nếu muốn chứng minh không liên quan thì phải rút hết tiền gửi vào tài khoản của chúng để xác minh.
Rồi chúng sẽ trả lại.
Để nạn nhân tin tưởng, bao giờ trong màn kịch ấy cũng có từ 2 đến 3 đối tượng tham gia.
Với các vai cán bộ điều tra, thủ trưởng của cơ quan công an, viện kiểm sát.
Việc thi hành lệnh bắt là phải đảm bảo yếu tố bí mật, không thông báo cho bất cứ một ai biết.
Các đối tượng là lợi dụng vào cái lòng tin của người bị hại.
Là vì cái bản thân, vì con em gia đình, vì là cái việc làm.
Sợ là sẽ ảnh hưởng cho nên là chuyển tiền vào tài khoản của là các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội này.
Nếu như các bị hại, bà con của chúng ta gặp những trường hợp này thì phải bình tĩnh.
Liên lạc với đối tượng để nắm được tất cả các.

Nhiều cái cuộc điện thoại để có cái điều kiện để liên lạc với cơ quan tư pháp.
Để người ta hướng dẫn và phối hợp để xử lý triệt để các trường hợp này.
Để đối tượng xấu không có cơ hội hoạt động, mọi người cần nêu cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản của chính mình.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội phối hợp với đội cảnh sát môi trường công an quận Hà Đông.
Phát hiện trong sáng nay tại cửa hàng tạp hóa của ông Nguyễn Văn Trình ở phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Kiểm tra tại cửa hàng tạp hóa của ông Trình, đoàn kiểm tra đã phát hiện nhiều thùng phi nhựa, can nhựa.
Chứa hơn 1 lít rượu thủ công không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo khai nhận ban đầu của ông Trình cho biết, số rượu trên được ông mua ở nhiều nguồn khác nhau trên địa bàn Hà Nội.
Đem về sang chiết ra chai nhỏ để bán cho người dân.
Tiến hành test methanol trong rượu cho kết quả âm tính với methanol.
Hiện đoàn kiểm tra đã tạm giữ số rượu và xử lý hành chính theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra từ năm 2014 đến năm 2016 tại tỉnh Đắk Lắk.
Bị can là Y Tuyến Cơ Sơ, sinh năm 1970, đăng ký hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 7, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Qua điều tra, Công an tỉnh Đắk Lắk xác định từ năm 2014 đến năm 2016.
Y Tuyến Cờ Sơ nhận tiền của một số người dân để xin vào công tác trong ngành công an và đi học trường trung cấp cảnh sát nhân dân.
Nhưng sau đó không xin được và chiếm đoạt tiền của họ.
Vậy ai là bị hại hoặc có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án?
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Địa chỉ số 58 Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để làm việc.
Điện thoại liên hệ.

Gặp điều tra Tô Khắc Hải.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ gửi tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Ba đối tượng từ công an quận 3 tp hcm.
Đáng chú ý là hai trong ba đối tượng này.
Lại là anh em ruột trong một gia đình.
Đối tượng Trương Văn Hiền.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Phú Hội.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cao 1m55, sống mũi thẳng.
Sẹo chấm cách 2,75 cm.
trên sau đầu lông mày trái.
Em ruột của đối tượng Trương Văn Hiền.
Là đối tượng Trương Văn Hậu.
Sinh năm 1994.
Cũng có hộ khẩu thường trú.
Tại ấp 1 xã Phú Hội.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cao 1m60, sống mũi thẳng.
Sẹo chấm cách 2,5 cm.
trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và bị công an quận 3 tp hcm.
Ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Nguyễn Văn Ba.
sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Mỹ.
Xã Đại Thắng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Đợt gió mùa đông bắc tràn về ngày hôm qua.
Có cường độ yếu.
Và trung tâm lệch đông.
Nên sự ảnh hưởng đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ không nhiều.
Nên nhiệt độ vẫn ở ngưỡng khá cao.
Vào ngày mai tại đây trời sẽ nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa nhỏ vài nơi.
Trưa chiều khu vực Tây Bắc có nắng.
Đến ngày 17 và ngày 18.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Đêm và sáng trời lạnh.
Với mức nhiệt độ ngày đêm.
giao động từ 18 đến 27 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai.
Khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Trạng thái thời tiết mưa nhỏ, mưa phùn.
Kèm theo sương mù sẽ xuất hiện trở lại.
Khiến đường xá ẩm ướt và gây trở ngại hơn.
Đến các hoạt động giao thông.
Sau đó sang ngày 17 và ngày 18.
mưa rào còn có khả năng tăng lên trên diện rộng.
Do ảnh hưởng của quá trình hội tụ.
Trên các mực khí quyển tầng cao.
Lúc này trời chỉ lạnh trong thời điểm đêm và sáng.
Đến trưa chiều.
Nhiệt độ phổ biến giao động từ 22 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới mưa xảy ra không nhiều.
Có chăng thì chỉ là mưa nhỏ dài rác.
Ở phần phía bắc của khu vực.
Cụ thể từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trời nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Cùng hiện tượng sương mù xuất hiện trong thời điểm ban sớm.
Biên độ nhiệt trong ngày.
giao động phổ biến từ 24 đến 26 độ.
Trong khi đó.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế.
Mây nhiều trong buổi sáng.
Lúc này mưa nhỏ xuất hiện ở một vài nơi.
Trưa chiều có nắng yếu.
Và nhiệt độ tăng lên mức là 26 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới.
Phía bắc khu vực có mưa nhỏ ở một vài nơi.
Còn các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Sẽ có mây thay đổi, phổ biến ít mưa.
Ngày nắng nhiều hơn.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
từ ngày mười sáu đến ngày mười tám
Đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Trưa chiều có nắng gián đoạn.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày.
giao động từ 30 đến 33 độ.
Về đêm nhiệt độ giảm xuống còn 18 đến 21 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Thời tiết còn ổn định.
Trong ngày hôm nay.
Với trời có mây thay đổi.
Mưa hầu như ít có khả năng xảy ra.
Cùng nền nhiệt độ trưa chiều.
giao động từ 31 đến 34 độ.
Sau đó sang đến ngày 16 và ngày 17.
Mưa rào có khả năng xuất hiện.
Trong thời điểm tối muộn.
Về đêm và sáng.
mặc dù có diện và cường độ phân bố không đều.
Tuy nhiên thì những cơn mưa rông cục bộ.
Cũng góp phần xua tan cái nắng oi ả.
Kéo nhiệt độ cao nhất ngày.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Thời tiết bớt khô và nóng hơn.
Những thông tin dự báo.
Thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.